Với căn hộ 25 m2, nhưng ngay từ khi xây dựng thí điểm, căn hộ diện tích nhỏ này đã vấp phải nhiều ý kiến quan ngại.
Điều này hoàn toàn dễ hiểu bởi áp lực hạ tầng tại các đô thị luôn hiện hữu và ngày càng trở nên bức bách hơn.
Bên cạnh đó, những hạn chế về năng lực quản trị tại các đô thị cũng như các khu ở cũng tạo thêm sự lo lắng cho công tác quản lý.
điều này hoàn toàn sẽ hiểu bởi áp lực hạ tầng tại các đô thị cũng như các khu ở cũng tạo thêm sự lo lắng cho công tác quản lý
Trong khi các đô thị lớn như Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đang tìm các giải pháp nhằm giãn dân nội thành.
Thì việc cho phép phát triển các căn hộ trung cư nhỏ vấp phải nhiều ý kiến phản đối là dễ hiểu.
Chất lượng cuộc sống của người dân tại các khu trung cư sẽ bị ảnh hưởng khi căn hộ 25 m2 được cho phép xây dựng là nỗi lo của nhiều người.
Tuy nhiên, theo đánh giá của Bộ Xây dựng, diện tích không phải là yếu tố duy nhất tác động đến chất lượng nhà ở.
Mặc dù lo lắng về những ổ chuột trong đô thị.
Nhưng giải pháp cho căn hộ nhỏ này không phải là không có và cũng đã được Bộ Xây dựng tính đến. Nếu chúng ta cứ tiếp tục xây như thế thì không nhồi nhét cái mật độ dân cư vào trong khu nội đô thì nó ảnh hưởng đến cái yêu cầu phát triển về hạ tầng, chẳng hạn như là giao thông như thế nào, điện nước như thế nào, trường học, bệnh viện như thế nào. Như vậy là nó lại đi ngược lại cái yêu cầu về cái quy hoạch của chúng ta đang cần thiết phải là giãn dân ra.
Trung tâm nội đô. Mà nếu chúng ta đưa cái tiêu chuẩn này vào thì rõ ràng cái điều đấy là chúng ta đi ngược lại cái quy hoạch mà chúng ta đang cần.
Nhưng mà cái tiêu chuẩn cuộc sống của chúng ta, cái quan trọng là chỗ ở.
Mà chỗ ở mà chúng ta cứ đồng ý để cho xây theo cái kiểu, cái mật độ đấy hay là cái tiêu chuẩn đấy.
Thì rõ ràng nó ảnh hưởng đến cái chất lượng cuộc sống của người dân.
Nếu mà không có kiểm soát thì sẽ dễ gây ra những cái nhà, những cái khu vực, những cái dự án mà dễ biến thành những cái ổ chuột.
Đây là bài học kinh nghiệm của nhiều nước người ta đã làm rồi.
Thế thì cái này cần phải quan tâm.
Thế giải pháp nào?
Thì tôi cho rằng trước hết là chúng ta cần phải xác định cái tỷ lệ căn hộ 25 mét vuông thích hợp so với toàn bộ các dự án.
Cái tỷ lệ này thì căn cứ vào đâu?
Thì phải căn cứ vào dân số, căn cứ vào cái nghề nghiệp lao động và đặc biệt là căn cứ vào cái quy mô dân số mà quy hoạch đã khống chế.
Cái chất lượng nhà ở thì không chỉ xác định bởi.
Cái chỉ tiêu mét vuông mà còn phụ thuộc vào nhiều yếu tố.
Về chất lượng xây dựng, về chất lượng hạ tầng kỹ thuật, hạ tầng xã hội và chất lượng về vật liệu xây dựng và nhiều yếu tố khác.
Do đó là trong cái quy chuẩn thì Bộ Xây dựng cũng đã quy định là để hạn chế cái chủ đầu tư là tập trung xây dựng quá nhiều cái căn hộ nhỏ trong một dự án.
Thì đã khống chế là.
Mỗi dự án thì chủ đầu tư chỉ được xây phép không quá 25% số căn hộ diện tích dưới 45 m2 đối với cái tổng diện tích căn hộ của toàn dự án.
Bên cạnh đó, chất lượng thiết kế cũng là một yếu tố quan trọng.
Khi thiết kế, phân chia mặt bằng căn hộ, giải pháp đột phá thông minh của kiến trúc sư sẽ mang lại sự khác biệt.
Với 25 m hai nếu được thiết kế tốt thì vẫn sẽ tiện nghi và bảo đảm cả tính thẩm mỹ.
Để đưa ra diện tích tối thiểu này.
Bộ Xây dựng đã tham khảo quy chuẩn của nhiều quốc gia.
Theo tính toán, một căn chung cư khép kín chỉ cần một phòng ngủ khoảng từ 8 đến 12 m2.
Một nhà vệ sinh không quá 3 m2, bếp khoảng 4 m2 và một khu sinh hoạt chung khoảng 9 m2.
Khi tính đến căn hộ diện tích 25 m2, Bộ Xây dựng đã tham khảo kinh nghiệm quốc tế của các nước trên thế giới.
Tuy nhiên, đối tượng hướng tới của loại căn hộ này.
Cách đánh giá của cơ quan quản lý lại chưa phản ánh hết nhu cầu của thị trường.
Tại những khu vực có giá bất động sản đắt đỏ nhất của các quốc gia như Anh, Pháp, Hồng Kông hay Singapore.
Lại là nơi xuất hiện những căn hộ nhỏ, thậm chí siêu nhỏ với diện tích trên 10 m2.
Nhu cầu căn hộ nhỏ không chỉ có ở người có thu nhập thấp.
Mà còn xuất hiện ở cả những người có thu nhập rất tốt nhưng chịu áp lực cao về công việc và còn độc thân.
Nhìn chung, giảm diện tích căn hộ sẽ giúp cho giải hàng hóa của thị trường rộng hơn, giúp cung cầu gặp nhau.
Vì vậy đây là một chuyển biến đáng mừng của chính sách.
Mặc dù vậy, thị trường có lý lẽ của mình. Không phải vì thiếu căn hộ nhỏ mà cứ làm ra là bán được.
Căn hộ diện tích nhỏ nằm ở trung tâm thành phố với giá bán cao có thể vẫn bán chạy.
Còn nếu đưa ra ngoại thành, vùng ven mà không gắn với các khu công nghiệp, chế xuất.
Không thuận lợi cho việc đi lại hàng ngày của người dân, không có hạ tầng xã hội.
Dù giá rất hợp lý nhưng chưa chắc đã được thị trường đón nhận.
Thứ nhất là chúng ta phải có quy hoạch căn cứ vào số dân.
Rồi là xác định ra được cái số căn hộ mà anh được phép xây dựng.
Cái thứ hai là quy chuẩn chúng ta cũng phải xác định là cả căn hộ gọi là studio là bao nhiêu mét.
Rồi là một phòng ngủ là bao nhiêu mét, hai phòng ngủ là bao nhiêu mét.
Và 3 phòng ngủ là bao nhiêu mét trở lên. Thế và.
Cái thứ tư nữa là cái mà thị trường người ta điều tiết.
Anh cũng không, nếu mà anh phát triển bây giờ hay là thị trường người ta cũng rất là thông minh.
Anh mà phát triển mà cái căn hộ xấu quá, rồi là môi trường sống nó không tốt thì người ta cũng không mua.
Theo ông Phạm Thanh Hưng, Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị CEN Group.
Chúng ta nên tôn trọng thị trường.
Các quốc gia phát triển có thu nhập gấp hàng chục lần thì vẫn cho phát triển căn hộ nhỏ.
Vì đó là nhu cầu của thị trường.
Và trong cùng một dự án, thậm chí một tòa trung cư.
Có thể có những căn hộ rất lớn và căn hộ rất nhỏ. Ở Mỹ hoặc ở châu Âu, Úc, New Zealand, cái diện tích 25 mét đấy là có.

Khá bất ngờ khi căn hộ 25 m2 đang được tính đến là cứu cánh cho các dự án cải tạo chung cư cũ.
Ở Hà Nội đang nằm trong cảnh bế tắc.
Những căn hộ nhỏ sẽ giúp tháo gỡ cho các dự án về bài toán cân đối lợi ích.
Việc gia tăng tầng cao, tăng diện tích xây dựng cũng được giảm bớt áp lực.
Trước đây với quy định căn hộ tại các trung cư thương mại không được nhỏ hơn 45 m2.
Có những hộ dân được bồi thường, tái định cư tại chỗ.
Sau khi thực hiện dự án gặp khó vì số diện tích tăng thêm này.
Căn hộ tập thể cũ thường có diện tích từ 25 đến 30 m hai.
Sau khi xây mới, các hộ dân phải trả thêm tiền.
Số tiền này đã không nhỏ với những hộ gia đình thu nhập thấp.
Hay với các chủ hộ là người có tuổi đã nghỉ hưu.
Quan điểm áp dụng tỷ lệ bồi thường, tái định cư là 1:1.
Có thể được thực thi với điều chỉnh về chỉ tiêu diện tích cho căn hộ.
Trước những câu hỏi đặt ra của dư luận, Bộ Xây dựng khẳng định.
Quy chuẩn, tiêu chuẩn cho căn hộ 25 m hai đã được tính toán.
Căn cứ trên cơ sở pháp lý, khoa học và thực tiễn.
Về quản lý đô thị, bên cạnh những ý kiến lo ngại.
Cũng có quan điểm cho rằng vấn đề cốt lõi là tuân thủ đúng tiêu chuẩn.
Quy chuẩn, quy hoạch được duyệt và có sự quản lý chặt chẽ.
Trong suốt quá trình sử dụng.
Chính quyền địa phương, cơ quan quản lý không thiếu công cụ để quản lý.
Vì thế không thể vì khó quản mà cấm, bởi đây là nhu cầu thực tế của thị trường.
Một dự án nhà ở thương mại, cho dù có căn hộ 25 m2 hay không.
Đều phải đủ trình tự qua các khâu thẩm định phê duyệt quy hoạch.
Chấp thuận chủ trương, cấp phép theo quy định của pháp luật. Cái tiêu.
M2 tối thiểu một căn hộ thì không phải bắt buộc áp dụng đối với tất cả các dự án nhà ở. Chính quyền các địa phương có trách nhiệm căn cứ theo quy hoạch phân khu, quy hoạch chi tiết, quy hoạch hạ tầng kỹ thuật.
Quy hoạch hạ tầng xã hội để xem xét, rà soát, đảm bảo cái chỉ tiêu dân số.
Chỉ tiêu về mật độ xây dựng, về chiều cao công trình.
Để đảm bảo là kiểm soát được dân số, không đảm bảo quá tải.
Về điều kiện hạ tầng, hạ tầng kỹ thuật, hạ tầng xã hội của dự án.
Và cái khu vực kết nối với các khu vực lân cận.
Sau khi mà nghiên cứu rồi căn cứ vào tình hình.
Kinh tế xã hội rồi là nhất là khi mà chúng ta đã quản lý đô thị.
Rồi là thực hiện theo cơ chế thị trường ngày một tốt hơn.
Thì thấy rằng là cái việc mà quy định cứng về diện tích căn hộ.
Thế rồi cái diện tích tối thiểu nó quá cao thì cũng gây ra là bất cập.
Và luật nhà ở năm 2014 sửa đổi cái luật nhà ở năm 2000.
2005 thì đã điều chỉnh lại.
Không còn quy định diện tích tối thiểu của căn hộ chung cư nữa.
Mà phải căn cứ vào cái tiêu chuẩn quy chuẩn của nhà ở.
Cũng như là cái tình hình của thị trường để mà quyết định cái diện tích căn hộ.
Nếu như trong quá trình triển khai quy hoạch.
Không còn tình trạng nhà đầu tư mặc cả về mật độ xây dựng.
Về khoảng lùi tầng cao công trình.
Khi các tiêu chuẩn quy chuẩn được thực thi nghiêm túc.
Khi công tác quản lý vận hành các dự án được thực hiện tốt.
Thì không còn nỗi lo căn hộ 25 m hai trở thành tác nhân gây quá tải.
Cho các đô thị.
Những căn hộ cho hộ độc thân, phục vụ cho sinh viên.
Những hộ gia đình trẻ thì câu chuyện này là câu chuyện bình thường.
Còn việc câu chuyện quản lý thế nào của trách nhiệm nhà nước.
Lại là thực hiện theo quy định của pháp luật.
Rất nhiều liên quan đến pháp luật về quy hoạch.
Pháp luật về đầu tư xây dựng.
Nghiệm thu bàn giao công trình.
Có rất nhiều pháp luật.
Còn quy chuẩn này chỉ là một trong những văn bản về kỹ thuật thôi.
Chứ không phải nó là yếu tố quyết định là sẽ mở rộng.
Hoặc nở rộ cái phong trào phát triển căn hộ nhỏ.
Cái việc mà chúng ta cho phép xây dựng căn hộ 25 mét vuông.
Tạm gọi là studio đi.
Không có nghĩa là trong một tòa nhà đấy toàn bộ.
Cái số lượng căn hộ đều là.
bởi vì sao

cái số lượng căn hộ đó
Vì một là chúng.

Như.
bộ xây dựng cho biết khi các quy định được đưa vào cuộc sống
Mới là yếu tố cơ bản để kiểm soát.

Bộ Xây dựng cho biết khi các quy định được đưa vào cuộc sống.
Bộ sẽ vẫn tiếp tục tiếp thu ý kiến phản hồi.
Từ phía người dân, chính quyền, các doanh nghiệp.
Các chuyên gia để cập nhật đánh giá những tác động thực tế.
Và sẽ xem xét sửa đổi, bổ sung nếu có vướng mắc.